Liên Bộ Công Thương Tài chính sẽ lùi ngày điều chỉnh giá bán lẻ xăng từ ngày 1 tháng 9 sang ngày 5 tháng 9.
Tức là ngày đi làm đầu tiên sau kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9.
Theo quy định tại Nghị định 95 về kinh doanh xăng dầu, 1 tháng 9 là đến kỳ điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu trong nước.
Tuy nhiên, do trùng với ngày nghỉ lễ nên sẽ được rời sang ngày đi làm đầu tiên sau kỳ nghỉ lễ, tức là ngày 5 tháng 9.
Hiện giá bán các loại xăng dầu ngày hôm nay, ngày 30 tháng 8 đang được áp dụng theo mức giá tại phiên điều hành chiều ngày 21 tháng 8 của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 tăng lên mức 23.339 đồng một lít, xăng RON 95 lên 24.601 đồng một lít.
Giá dầu diesel giảm 71 đồng một lít so với mức bán lẻ hiện hành, xuống mức là 22.354 đồng một lít.
Ngược lại, giá dầu hỏa tăng 420 đồng một lít.
Lên 22.309 đồng một lít và dầu ma rút tăng 313 đồng một kg so với giá bán lẻ hiện hành, không cao hơn 17.981 đồng một kg.